Bên cạnh tỉnh Quảng Ninh, để ứng phó với bão Mangkhut, nhiều tỉnh, thành phố cũng đang khẩn trương kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, chỉ đạo hướng dẫn người dân ứng phó với cơn bão.
Học sinh các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông, giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh sẽ được nghỉ học ngày mai thứ hai ngày 17 tháng 9.
Trong khi đó, tỉnh Lạng Sơn cũng đã chỉ đạo các địa phương sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các vùng nguy hiểm.
Tại tỉnh Quảng Ninh, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản chỉ đạo ngày 17 tháng 9 thứ hai cho học sinh các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông, giáo dục thường xuyên trong toàn tỉnh nghỉ học.
Hoãn thực hiện các hoạt động theo kế hoạch để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người, tài sản và tập trung phòng chống bão.
Các ngày tiếp theo, xem xét giải quyết cho học sinh nghỉ học.
Hoãn các hoạt động hội họp khi trên địa bàn có mưa to gió lớn, hoặc cán bộ, giáo viên, học sinh phải đi qua vùng đang hoặc có nguy cơ lũ quét, ngập lụt, sạt lở, trơn trượt nguy hiểm.
Thủ trưởng các cơ sở giáo dục chịu trách nhiệm thông báo cụ thể, chi tiết, đầy đủ đến cán bộ, giáo viên, học sinh và cha mẹ học sinh biết về việc nghỉ học, hoãn tổ chức các hoạt động.
Trong khi đó, tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các địa phương triển khai các biện pháp ứng phó, sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các vùng thấp trũng ven sông, vùng nguy hiểm, khu vực có nguy cơ sạt lở cao, lũ ống lũ quét để cảnh báo triển khai các biện pháp sơ tán.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh tăng cường phối hợp, chủ động bố trí lực lượng thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn để hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn được dự báo lượng mưa rất cao, từ 150 đến 300 mm. Do vậy, người dân cần chủ động theo dõi diễn biến của mưa lũ và tuân thủ các biện pháp ứng phó với bão để giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.